Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, 2 tuần qua số ca nhiễm Covid-19 đã có chiều hướng tăng mạnh.
Có nơi như Đồng Tháp, Kiên Giang tăng trên 200.
Tình hình này đã khiến cho hệ thống cơ sở y tế ở nhiều tỉnh miền Tây đang có dấu hiệu quá tải.
Thành phố Cần Thơ đang điều trị cho khoảng 3 f.
Hiện địa phương đang chuẩn bị cho F điều trị tại nhà.
Vấn đề khó khăn nhất là nhân lực y tế.
Ước tính Cần Thơ đang cần từ 300 đến 400 y bác sĩ để cho F điều trị tại nhà.
Ở Kiên Giang, hiện ngành y tế đang có 7.000 nhân sự, thiếu gần 1.500 người.
Những ngày qua, tỉnh mở liên tục 4 bệnh viện với 1.100 giường bệnh.
Chưa kể một số bệnh viện còn tăng công suất giường.
Nhưng y bác sĩ không được tăng cường, thậm chí còn bị yêu cầu cắt giảm biên chế.
Riêng hai tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu.
Dù những ngày qua số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng cao.
Nhưng nhận được sự chi viện từ các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nên áp lực giảm bớt phần nào.
Hiện ngành y tế Sóc Trăng có khả năng tiếp nhận điều trị cho khoảng 4.500 f.
Còn Bạc Liêu có khả năng tiếp nhận điều trị 7.500 F.
Thưa quý vị, vắng du khách đồng nghĩa với chuyện thất thu từ du lịch.
Dịch Covid-19 đã gây tổn thất nặng nề cho du lịch Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Khi đến giờ vẫn chưa thể dỡ bỏ lệnh dừng đón khách ra đảo.
Người làm du lịch trên đảo chưa bao giờ rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan như lúc này.
Anh Trần Minh Khánh từng rất tự tin về.
Đầu tư dịch vụ lưu trú phục vụ khách du lịch.
Năm 2016, gia đình anh Khánh bỏ ra số tiền trên 10 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là tiền vay ngân hàng để đầu tư khách sạn Đại Dương.
Năm 2017, khách sạn được đưa vào hoạt động.
Nhưng đến nay chưa thu hồi được vốn thì rơi vào tình cảnh bế tắc.
Gắng gượng cầm cự khi khách sạn không đón được khách.
Khách sạn không có thu nhập nhưng mỗi tháng phải trả lãi vay ngân hàng.
Đây cũng là tình cảnh chung mà nhiều chủ nhà nghỉ, khách sạn.
Tại huyện đảo Lý Sơn.
năm hai nghìn mười bảy khách sạn được đưa vào hoạt động
Khách sạn Đội Dương sẽ gồng gánh gọi là không nổi.
Ngoài các dịch vụ lưu trú bị ảnh hưởng.
Thì các dịch vụ kinh doanh khác của người dân trên đảo Lý Sơn.
Vốn có nguồn thu nhờ vào du khách cũng bị tác động nghiêm trọng.
Anh Nhật là người có cách làm du lịch mới.
Theo xu hướng kinh doanh quà tặng, quà lưu niệm đặc trưng của đảo Lý Sơn.
Phục vụ du khách.
Triển vọng cho mô hình kinh doanh này chỉ hiệu quả khi có du khách.
Nhưng quầy trưng bày và bán các mặt hàng đặc sản của Lý Sơn.
Như hành, tỏi, thủ công mỹ nghệ này của anh.
Cũng rơi vào tình cảnh ế ẩm.
Trước khi chưa có dịch đó.
Thì cái lượng khách tham quan đến cửa hàng mình mua sắm.
Rất là đông.
Như tất cả sản phẩm từ tỏi và lưu niệm rất là nhộn nhịp.
Từ khi có dịch thì hầu như khách không có ra đảo nữa.
Dẫn đến cái nguồn thu của cửa hàng mình nó bị hạn hẹp đi.
Trở nên nó khó khăn hơn.
Dịch vụ ăn uống cũng trong tình cảnh khó khăn.
Đóng cửa chờ dịch qua đi.
Những người kinh doanh dịch vụ ăn uống trên đảo.
Hy vọng sẽ sớm đón được những du khách đầu tiên.
Để vực lại hoạt động kinh doanh sau nhiều tháng bị ngưng trệ.
Nói chung là tình hình do dịch bệnh kéo dài.
Tình hình kinh tế rất là khó khăn.
Thì nhà hàng là cũng mong là sớm được mở cửa trở lại.
Trong 9 tháng đầu năm 2000.
Du khách đến Lý Sơn tham quan du lịch.
Giảm gần 34% so với cùng kỳ năm 2022.
Và giảm gần tám mươi ba.
so với năm hai nghìn mười chín
Gần 10 tháng kể từ tháng 1 đến nay.
Nhưng Lý Sơn chỉ đón được chừng 39.000 du khách.
Đây là lượng khách thấp nhất trong vòng 5 năm qua.
Điều này cũng đã tác động đến nguồn thu ngân sách của Lý Sơn.
Khi ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương bị ảnh hưởng.
Đối với Lý Sơn là ảnh hưởng cũng rất nặng nề.
Thứ nhất là đối với lĩnh vực thương mại dịch vụ và du lịch.
Thì đối với Lý Sơn trong 9 tháng đầu năm 2021.
Thì nó giảm tới hơn 60%.
Thì đây rõ ràng là thấy một cái.
Chỉ tiêu và cái cơ cấu kinh tế của huyện.
Nó ảnh hưởng rất lớn.
Ảnh hưởng về cái cơ cấu chung của huyện.
Nhưng mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái người dân.
Để có thể phục hồi lại du lịch.
Người dân ở đảo Lý Sơn đang mong từng ngày.
Bởi một khi dịch càng kéo dài.
thì việc phục hồi du lịch sau đại dịch
sẽ càng gặp khó khăn